Sáng ngày 13 tháng 8 tại Hòa Bình, Bộ Công an đã tổ chức vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019 khu vực phía Bắc.
Với sự tham gia của hơn 600 cán bộ chiến sĩ thuộc 12 đội tuyển đạt giải nhất nhì tại các bảng thi đấu vòng bảng.
Gồm các đội tuyển công an thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thừa Thiên Huế, Lai Châu, Hà Nam, Bắc Ninh, Phú Thọ, Hòa Bình.
Cụm thi đua số 2, Cụm thi đua số 4 của Bộ Công an, Học viện An ninh Nhân dân và Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Các đội tranh tài ở 4 nội dung gồm duyệt đội ngũ và biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân, thi điều lệnh đội ngũ, nghi lễ, võ thuật công an nhân dân và bắn súng quân dụng.
Ngay sau lễ khai mạc, các đội bước vào phần thi duyệt đội ngũ, biểu diễn tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân.
Và thi lý thuyết về điều lệnh công an nhân dân. Hội thi sẽ kết thúc vào ngày hôm nay 14 tháng 8.